Viên nén năng lượng đang được nhiều quốc gia trên thế giới lựa chọn là phương pháp để có nguồn năng lượng sạch.
Đây cũng là cơ hội mới cho các doanh nghiệp trồng rừng và chế biến lâm sản ở Việt Nam.
Ngoài thân thiện với môi trường, việc sản xuất viên nén năng lượng còn góp phần phát triển rừng bền vững.
Tăng thêm lợi nhuận cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là những cây gỗ rừng trồng bị gãy đổ trong cơn bão số 12 năm 2000.
Cây non không thể dùng được vào việc gì ngoài làm củi đốt.
Còn đống mùn cưa này cũng thế, chỉ được dùng làm chất đốt thông thường.
Những thứ tưởng như người dân bỏ đi giờ lại trở thành nguyên liệu.
Đưa vào dây chuyền sản xuất cho ra những viên nén năng lượng sinh học có giá trị kinh tế cao.
Mà nó là kết hợp hài hòa nữa là khuyến khích người ta trồng rừng.
Thì trồng rừng nó lại vừa mang tính phòng hộ môi trường.
Đồng thời là cũng là nâng cao giá trị rừng trồng lên và mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân.
Bởi vì họ tận dụng tối đa những cái sản phẩm từ cây rừng.
Nhà máy này có công suất 30 tấn viên nén năng lượng mỗi năm.
Tương ứng với một lượng lớn gỗ rừng trồng của người dân.
Khi được tận dụng tối đa, gỗ và phụ phẩm được tăng thêm giá trị.
Điều này càng có ý nghĩa khi lâu nay mức lợi nhuận 1 hectare rừng trồng trong 6 năm.
Người dân chỉ thu được từ 30 đến 40 triệu đồng.
một lượng rừng trồng trồng trong sáu năm là một tấn
Đó cũng là một điều phấn khởi cho những người làm trong viên nén.
Tuy nhiên thị trường, một số những cái thị trường ở các cái nước.
Nếu mà người ta sử dụng viên nén để mà đốt trong nhà để sưởi ấm.
Thì người ta lại đòi hỏi trong cái viên nén về cái chất lượng của nó.
Tức là không có quá nhiều carbon.
Không có nhiều các cái loại mà độc chất nằm ở trong cái viên nén.
Và một số những cái nước mà mua viên nén nhiều.
Họ cũng đòi hỏi là phải có cái chứng chỉ hợp pháp.
Đối với viên nén thì có đạt được, thỏa mãn được những vấn đề đó.
thì chúng ta cũng không cần
Đưa được cái giá trị của viên nén mỗi ngày một lên cao.
Hiện nay mình vẫn chú tâm với cái nguyên liệu. Ừ.
Hiện nay là doanh nghiệp cũng đã phát triển lên tới 3.000 hecta rừng.
Và phấn đấu đến 2020 là lên 5.000.
Mới đủ được cái công suất cho nhà máy.
Quỹ đất của doanh nghiệp được tỉnh giao thì 3.000 hecta.
Thì doanh nghiệp cũng phải cố gắng làm sao là cùng phối hợp với dân.
Những hộ dân và ban quản lý rừng.
Để tạo cái quỹ đất.
Phấn đấu đến 2020 là phải đạt 5.000 hecta.
Thị trường tiêu thụ viên nén năng lượng.
Là những quốc gia đòi hỏi khắt khe các tiêu chí môi trường bền vững.
Do đó, đối tác buộc các doanh nghiệp Việt Nam.
Phải minh chứng được các sản phẩm không làm tổn hại đến rừng tự nhiên.
Cũng chính vì lý do này.
Mặc dù đã có chứng chỉ rừng bền vững FSC.
Nhưng các doanh nghiệp trồng rừng và chế biến lâm sản ở Việt Nam.
Phải xây dựng chuỗi hành trình coc.
Đáp ứng yêu cầu truy xuất nguồn gốc.
Kể cả đối với những viên nén năng lượng.